Trường do không đáp ứng yêu cầu về giới hạn vi sinh vật trong sản phẩm mỹ phẩm theo quy định của Hội đồng Mỹ phẩm ASEAN. Cụ thể như sau: số lô 03022022C hạn dùng ngày 3 tháng 2 năm 2023, số lô 15072010C hạn dùng 15 tháng 7 năm 2023. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của Truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.